Còn tại Bình Dương, Công an thành phố Thủ Dầu Một vừa tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Thanh Bảo trú tại huyện Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Và Lý Thanh Thúy trú tại thành phố Thủ Dầu Một về hành vi chuyên cướp giật tài sản của người đi đường.
Qua công tác điều tra, lực lượng công an phát hiện Bảo và Thúy có biểu hiện nghi vấn và đặc điểm giống với đối tượng mà người dân trình báo.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của hai đối tượng tại khu 5 phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ điện thoại di động, túi xách, ví tiền, xe máy và nhiều tăng vật khác để thực hiện hành vi trộm cắp.
Tại cơ quan công an, Bảo và Thúy khai nhận đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Được biết cả hai đối tượng này đều là đối tượng nghiện ma túy.